Thưa quý vị, mới đây, vụ phát hiện cô gái đã tử vong 1,5 năm ở trung cư cao cấp tại Hà Nội.
Đang khiến dư luận không khỏi xôn xao.
Lên tiếng về sự việc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đã hé lộ chi tiết đặc biệt giúp cơ quan chức năng phát hiện nạn nhân xấu số này.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tây Mỗ cho biết.
Một người đàn ông trình bày với ban quản lý tòa nhà về việc có căn hộ đang khóa trái cửa lâu ngày.
Không có người ra vào và muốn thuê lại.
Người đàn ông này nhờ ban quản lý tòa nhà mở cửa xem căn hộ thế nào.
Sau đó sẽ tìm chủ nhân để hỏi thuê.
Cũng theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tây Mỗ.
Sau đó ban quản lý tòa nhà đã đồng ý cùng người đàn ông muốn thuê nhà đến căn hộ trên tìm hiểu.
Vị lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tây Mỗ thông tin thêm.
Đến nơi họ nhận thấy có dấu hiệu nghi vấn nên mở cửa căn hộ.
Và bàng hoàng phát hiện cô gái nằm trên ghế sofa trong tình trạng đã khô.
Ngay sau đó, ban quản lý tòa nhà báo cho cơ quan chức năng.
Một nguồn tin cho biết với căn hộ có người sử dụng thì các thành viên trong ban quản lý tòa nhà.
Không được tự ý mở cửa vào nhà.
Trường hợp ban quản lý tòa nhà muốn vào căn hộ.
Phải có sự yêu cầu của cơ quan điều tra, lực lượng chức năng.
Hoặc thấy dấu hiệu bất thường thì mới dùng chìa khóa phụ mở cửa vào căn hộ.
Về diễn biến vụ việc, theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tây Mỗ.
Quá trình điều tra ban đầu, cơ quan chức năng xác định.
Cô gái tử vong trên ghế sofa vào khoảng tháng 9 năm 2022.
Cũng theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tây Mỗ.
Bố mẹ nạn nhân đã đến nhận con và cho biết.
Con gái họ mua trung cư để ở nhưng không biết mua ở đâu.
Gia đình đi tìm con suốt gần 2 năm nay.
Theo một số nguồn tin khác, căn hộ trên được một đôi nam nữ thuê ở từ năm 2022.
Người thuê nhà cũng thực hiện đủ nghĩa vụ thanh toán tiền dịch vụ.
Tiền thuê nhà, điện nước của căn hộ.
Tuy nhiên, chủ căn hộ này vẫn còn nợ tiền điện, tiền nước số tiền hơn 3,3 triệu đồng.
Trên hệ thống nhà cung cấp nước sạch cho tòa nhà S403, người đứng tên hợp đồng là DPMK.
Thông tin hóa đơn điện nước cũng thể hiện số nợ từ tháng 9 năm 2022 đến tháng 10 năm 2022.
Với tiền điện là hơn 2,9 triệu đồng và tiền nước là hơn 421.000 đồng.
Hóa đơn tiền điện thể hiện tháng 9 năm 2022.
Căn hộ tiêu thụ hết hơn 2 triệu tiền điện.
Tháng 10 năm 2022 tiêu thụ hết hơn 883.000 đồng.
Tương tự, tiền nước tháng 10 cũng ít hơn tháng 9 năm 2022 là 201.000 đồng so với gần 220.000 đồng.
Do chủ hộ chưa thực hiện nghĩa vụ đóng tiền.
Nhà cung cấp dịch vụ đã thực hiện cắt điện nước của căn hộ này từ thời điểm tháng 10 năm 2022.
Ban quản lý căn hộ trung cư cao cấp thông tin cho báo chí.
Người tử vong quê ở Đồng Nai, sinh năm 1995.
Nguyên nhân tử vong, danh tính của người đã mất vẫn đang được cơ quan điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ bộ hài cốt của chị Nguyễn Thu Thanh được phát hiện trong bể phốt của gia đình một người dân.
Tại địa bàn thành phố Hải Phòng trở thành từ khóa hot search thời gian gần đây.
Với sự quan tâm chú ý đặc biệt từ dư luận.
Từng chi tiết liên quan đến vụ án đều đang trở thành ẩn số.
Đặt ra nhiều khó khăn thách thức với lực lượng chức năng.
Do thời gian đã trôi qua hàng thập kỷ, hiện trường vụ án cũng không còn.
Theo thông tin mới đây nhất.
Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố vụ án sát hại người.
Để điều tra nguyên nhân cái chết bí ẩn của bộ hài cốt này. Hài cốt phụ nữ mất tích 13 năm ở Hải.
Phòng khởi tố vụ án giết người. Sáng ngày 19 tháng 12, đại diện Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Liên quan vụ hải cốt người phụ nữ mất tích 13 năm được tìm thấy trong bể nước thải.
Cơ quan công an đã khởi tố vụ án sát hại người.
Nạn nhân được xác định là chị Nguyễn Thu Thanh, sinh năm 1988.
Chú ở làng Pháp Cổ.
Xã Lại Xuân, Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Hải cốt chị T được ông Nguyễn Văn Quỳ phát hiện vào ngày 6 tháng.
Mười hai trong quá trình đi tìm chó mất tích.
Nơi tìm thấy hài cốt chỉ cách nhà chồng của chị T khoảng 300 mét.
Cơ quan chức năng xác định hai cốt người phụ nữ xấu số.
Có đường bị lún sọ, khả năng bị thương.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục làm rõ.
Hé lộ cuộc điện thoại bí ẩn ngày đông giá rét.
Giấu người phụ nữ giao ga mất tích 13 năm.
Cuộc điện thoại gọi giao gà bí ẩn.
Ngày 13 tháng 12, theo người thân của nạn nhân thì chị Thanh lập gia đình với anh Tiến.
Người cùng thôn Pháp Cổ, xã Lại Xuân vào năm.
2006, hai vợ chồng sinh được một bé trai và ở riêng cách nhà bố mẹ chồng vài chục mét.
Hàng ngày thì chị Thanh phụ trách việc buôn bán ga tại cửa hàng gia đình.
Còn anh Tiến thì làm nghề lái xe tải nên thường đi sớm về khuya.
Có đợt theo xe theo hàng phải xa vài ngày.

Tính tình hiền lành, chịu thương chịu khó, vợ chồng chị Thanh anh Tiến được người dân trong thôn, trong xã rất quý mến.
Khi nhận được hung tin chị Thanh mất tích sau lần giao ga định mệnh vào một ngày đông giá rét cuối năm 2010, khiến ai nấy đều bàng hoàng.
Bà Phan Thị Được, mẹ chồng của chị Thanh kể lại, đêm mùng 3 tháng 12 năm 2010.
Chị Thanh nhận được cuộc điện thoại yêu cầu giao một bình ga nên đã nhờ bà Được.
Trông cậu con trai 3 tuổi, để chị đi xe máy chở ga giao cho khách.
Đến chiều tối đợi mãi không thấy con dâu về.
Bà Được nóng ruột gọi điện thoại liên tục nhưng không được.
Như có linh cảm điều chẳng lành, bà được thông báo cho gia đình thông gia.
Rồi cùng với mọi người tỏa đi khắp nơi tìm kiếm, nhưng chị Thanh vẫn bặt vô âm tín.
Chính quyền xã Lại Xuân cũng liên tục phát đi thông tin tìm kiếm chị Thanh trên hệ thống loa truyền thanh.
Thời điểm chị Thanh mất tích, anh Tiến, chồng của chị, đang theo xe hàng vào miền Nam.
Nhận được tin cũng vội vã trở về quê nhà.
Anh Mạc Văn Duy, em rể của nạn nhân Thanh nhớ lại.
Ngày hôm đó mọi người tìm kiếm thâu đêm suốt sáng.
Đến sáng ngày 4 tháng 12 năm 2010, chiếc xe máy quay Trung Quốc cũ của chị Thanh dùng để chở ga.
Được ông Phan Văn Đạt phát hiện dưới khu vực cửa cống trong lúc tháo nước trong đầm nuôi cá ra sông Kinh Thầy.
Đầm cá của ông Đạt nằm ở cuối thôn Pháp Cổ, cách xa khu dân cư.
Cách hiện trường nơi tìm thấy bộ hài cốt khoảng 300 m và cách nhà chị Thanh khoảng 700 m.
Việc kiếm tìm khắp hang cùng ngõ hẻm, dọc bờ đê.
Trong đầm cá và ngoài sông Kinh Thầy được kéo dài cả tháng.
Hễ nghe ở đâu người dân hay cơ quan chức năng phát hiện có người mất là nữ.
Thì gia đình anh Duy, anh Tiến tức tốc tìm đến để nhận dạng.
Mệt mỏi không có chút hy vọng, việc tìm kiếm cũng được gia đình hai bên nội ngoại tạm khép lại.
Nhưng gia đình vẫn nuôi hy vọng chị Thanh vẫn còn sống và một ngày nào đó chị sẽ quay trở về.
Anh Duy nói ngày đó, gia đình cũng đã nghĩ đến việc trích xuất cuộc gọi điện thoại gần nhất của ai đó.
Liên hệ với chị Thanh mua ga, nhưng điện thoại của nạn nhân không tìm thấy, còn đơn vị viễn thông từ chối.
Anh Duy cũng cho hay sau khi nhận được hung tin từ cơ quan chức năng về việc.
Bộ hài cốt được tìm thấy trong khuôn viên nhà ông Nguyễn Văn Quỳ là chị Thanh.
Bố mẹ chị đã suy sụp, đổ bệnh, hiện đang phải điều trị.
Mong muốn vụ án sớm được làm rõ.
Theo anh Duy, bà Được và mọi người thân trong gia đình đang ngóng chờ thông tin chính thức từng ngày.
Từng giờ từ phía.
Cơ quan điều tra để sớm đưa hải cốt của chị Thanh về quê an táng.
Bà Hoàng Thị Hiên, bí thư Đảng ủy xã Lại Xuân cho biết, không chỉ chính quyền mà cả người dân trong xã mong muốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng sớm điều tra làm rõ.
Thượng tá Vũ Văn Thưởng, trưởng công an huyện Thủy Nguyên, nhận định đây là vụ án mạng xảy ra gần 13 năm trước.
Mọi dấu vết tại hiện trường không còn khiến việc điều tra gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, theo ông Thưởng, cơ quan điều tra đang quyết tâm làm rõ.
Trước đó, ngày 7 tháng 12.
Ông Nguyễn Văn Quỳ ở thôn 5, xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, thức dậy không thấy con chó trong nhà đâu nên đi tìm.
Ra phía sau nhà ông Quỳ nhìn xuống bể phốt không có nắp đậy để xem con chó có bị rơi xuống đó hay không.
Bất ngờ thấy có tóc người nổi trên bề mặt.
Cầm cây chọc xuống, kiểm tra, chủ nhà hoảng hốt phát hiện phía dưới là một bộ hài cốt người nên vội vàng báo cho công an.
Nhận tin báo, Công an huyện Thủy Nguyên nhanh chóng có mặt, phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hải Phòng phong tỏa hiện trường để khám nghiệm, phục vụ điều tra.
Qua khám nghiệm sơ bộ, cơ quan điều tra xác định bộ hài cốt là của nữ giới, tử vong từ nhiều năm trước.
Để xác định danh tính nạn nhân, cơ quan điều tra đã lấy mẫu xương cùng mẫu vật phẩm của người thân chị Thanh gửi đi giám định ADN.
Kết quả cho thấy bộ xương đó là của chị Nguyễn Thu Thanh, sinh năm 1988 ở thôn 5, thôn Pháp Cổ, xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Liên quan đến vụ án nghiêm trọng này, điều khiến dư luận không khỏi xót xa đó chính là nỗi đau day dứt khôn nguôi của người nhà nạn nhân khi nghe được tin sét đánh ấy.
Hình ảnh người mẹ chồng cùng với đứa cháu thơ dại ngóng chờ tin tức trong vô vọng, hồi tưởng về hành trình 13 năm tìm con dâu, người phụ nữ chẳng thể kìm được nước mắt.
Vụ phát hiện hài cốt.
Người phụ nữ giao gà, 13 năm tìm kiếm trong vô vọng.
Ngày 12 tháng 12, Công an thành phố Hải Phòng cho hay đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến cái chết của chị Nguyễn Thu Thờ, sinh năm 1988, trú tại thôn 5, làng Pháp Cổ, xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Theo bà Phan Thị Đê, mẹ chồng nạn nhân, trưa ngày 3 tháng 12 năm 2010, chị Thờ nhận được cuộc điện thoại yêu cầu giao ga. Sau đó chị Thờ liền đi xe máy chở ga đến địa điểm giao hàng.
Và từ đó bặt vô âm tín. Thời điểm đó vợ chồng chị Thơ đã ra ở riêng cách nhà bà D vài bước chân. Do con còn nhỏ nên chị nhờ bà nội chăm sóc mỗi khi đi giao hàng.
2 ngày trước khi chị Thờ mất tích, chồng chị theo xe container của một người ở cùng làng vào miền Nam giao nhận hàng hóa.
Thấy con dâu đi giao ga từ giữa trưa nhưng đến chiều tối không về, điện thoại không liên lạc được, bà Đê do hỏi người thân và gia đình thông gia nhưng cũng không có thông tin gì về chị Thở.
Ngày 4 tháng 12 năm 2010.
Trong khi mở cống thoát nước ở khu đầm 32 ha trên địa bàn thôn Pháp Cổ, xã Lại Xuân, cách nhà chị Thờ khoảng 1 km, người dân vô tình phát hiện một chiếc xe máy của chị Thờ vứt dưới cửa cống.
Nhận được tin vợ bỗng dưng mất tích, anh Tê tức tốc trở về cùng người nhà hai bên nội ngoại tỏa đi tìm người phụ nữ này.
Từ manh mối về chiếc xe gắn máy được phát hiện ở cửa cống khu đầm 32 hectare, gia đình nạn nhân đã huy động hàng chục người tiến hành tìm kiếm kỹ lưỡng khắp khu đầm.
Rộng khoảng hơn 30 hectare.
Ông Phan Văn Đê, bác anh Tê kể lại, lúc đó vào đầu tháng 11 âm lịch, trời rét khoảng 10 độ, nhưng bốn bố con tôi cùng hơn chục người đã lặn xuống khu vực cống 32 để tìm cháu Thờ.
Cả ngày tìm kiếm dưới cái rét cắt da cắt thịt, phải ngâm mình trong nước sâu, gia đình càng tìm càng vô vọng.
Mở rộng địa bàn tìm kiếm trong nhiều tháng trời, gia đình anh Tê còn vào các khu vực chân núi đá, lần mò tới các ngóc ngách của hệ thống hang động tại đó để tìm kiếm tung tích chị Tê.
Bà Đê, mẹ chồng nạn nhân chia sẻ.
Mỗi khi có được thông tin dù mong manh đến mấy, gia đình tôi cũng sắp xếp công việc để tìm kiếm con dâu.
Có lần nhận được thông tin một thi thể nữ chết trên sông Hồng, cả gia đình cũng lặn lội lên Hà Nội để tìm hiểu với nhiều hy vọng, nhưng cuối cùng lại trở về tay trắng.
Lúc nào tôi cũng hy vọng một ngày nào đó con tôi trở về đoàn tụ cùng gia đình.
Theo bà Đề, vào sáng ngày 7 tháng 12 năm 2023, khi ông Nguyễn Văn Quỳ ở thôn 5.
Xuân gặp bà Đê đang bán hàng ăn sáng gần nhà và có nói về việc phát hiện một bộ hài cốt trong bể nước.
Nhưng lúc đó bà Đê không nghĩ rằng đó là thi thể.